Một viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng và ba con dao nhọn.
Bước đầu Tuấn khai nhận do ức chế vì hay bị anh Vũ Văn Thiềm quản lý của quán thường xuyên gây áp lực.
Chửi mắng nên Tuấn đã sử dụng một khẩu súng ngắn dạng súng M1911 bắn liên tiếp hai phát vào đầu.
Bên phải làm anh Thiềm chết tại chỗ. Sau đó Tuấn bỏ trốn đến huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước khi sát hại anh Thiềm, cùng ngày tại tỉnh Nam Định, Tuấn đã dùng súng sát hại một người quen là Nguyễn Văn Viện.
Cũng vì mâu thuẫn cá nhân.
Tử vong, Tuấn đón taxi về thành phố Tử Sơn, Bắc Ninh và tiếp tục gây ra án mạng nói trên.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng giả danh công an.
Dùng hung khí khống chế một người dân để cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 5 tháng 1, Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp nhận tin báo của anh Trần Hoàng Hiệp.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, anh Hiệp đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Cao, xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bị hai đối tượng đến tự xưng là công.
An rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 cây số vào đường dãy cà phê vắng người.
Đối tượng ngồi sau rút cây kéo nhọn khống chế cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người bị hại.
Thì chúng tôi xác định vụ việc có tính chất là rất nghiêm trọng.
Vì các đối tượng đã sử dụng cái hung khí nguy hiểm.
Đồng thời là giả danh lực lượng cảnh sát để cướp tài sản của người bị hại.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo thành phố, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Đội cảnh sát hình sự đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cử các tổ trinh sát để điều tra truy xét đối tượng.
Sớm để truy bắt đối tượng, đưa ra xử lý theo quy định pháp luật.
Vào cuộc điều tra đến ngày 11 tháng 1.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Bắt giữ hai đối tượng mạo danh công an gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Đó là Phan Ngọc Vũ, 40 tuổi, trú tại phường Tự An.
Và Vũ Thanh Hổ, 39 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó, Vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cả hai nghiện ma túy.
Ngày năm tháng 1, vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng.
Nên Vũ đã rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Khi đi thì em có chuẩn bị một cái kéo trong xe để thực hiện hành vi.
Khi thấy có một thanh niên nằm bên đường.
Thì em có thấy trên cổ đeo một sợi dây chuyền.
Thì em lúc đó mở cốp ra thì em lấy cái kéo ra bỏ trong túi.
Lúc đó em tự xưng là em là công an xã và mời người đó về công an xã làm việc.
Thì người đó có xin, thì Hổ mới kêu là thôi lên xe để chở đi tới chỗ làm.
Khi người đó lên trên xe là ngồi ở giữa, em ngồi ở sau.
Xong thì Hổ có chở đi lòng vòng lòng vòng khúc đó một hồi thì tới con đường vắng.
Không có ai thì em mới ngồi sau rồi em bứt sợi dây chuyền.
Sau khi cướp được sợi dây chuyền, cả hai mang đến một tiệm vàng ở phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bán được hơn 7 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm hai đối tượng trước pháp luật.
Báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Ba người trong cùng một gia đình ở xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an huyện Phụng Hiệp xử phạt hành chính số tiền hơn 7 triệu đồng.
vào ngày hai mươi bảy tháng mười một
Năm 2022, một nhà dân ở ấp Mỹ Chánh A, xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp xảy ra cháy căn bếp bằng vách lá.
Chủ nhà báo trong chiều và tối cùng ngày và liên tiếp sau đó xảy ra gần 100 vụ.
Các vật dụng tự bốc cháy tại các vị trí khác nhau trong nhà, ước tính thiệt hại khoảng 50 triệu đồng.
Qua điều tra, vợ, con trai và con dâu của chủ nhà thừa nhận trừ vụ cháy đầu tiên.
Thì hầu hết các vụ cháy còn lại là do ba người này tự đốt nhằm tạo thông tin hiếu kỳ cho người dân.
Cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí. Các.
Đăng bài cũng như nhận sự hỗ trợ vật chất từ người khác và đã nhận được hơn 6 triệu đồng cùng nhiều vật dụng thiết yếu.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 1 tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì.
Phối hợp với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, đội cảnh sát giao thông số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, Công an huyện Mộc Châu, Tiểu đoàn 2, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Bắc.
Đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ thành công một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối tượng là Sồng A Khai, tên gọi khác là Sùng A Khai.
Trú tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình bắt giữ, dẫn giải Sông A Khai, người nhà đối tượng và một số người dân tại bản Co Tang.
Đã có hành vi chống đối lực lượng công an, dùng đá ném vào người và xe, dùng gậy đánh.
Khiến đồng chí Cà Văn Nghĩa, cán bộ công an huyện Vân Hồ bị thương nhẹ và hư hỏng gương chiếu hậu xe đặc trùng của lực lượng công an.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Thao.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Đức.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 7 trên 68 trên 48 Tôn Đức Thắng.
Phường Trần Nguyên Hãn.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Hoàng Đức sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 64.
Phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đừng dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.